Trong 24 giờ qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Riêng vùng Hướng Linh, huyện Hướng Hóa và Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, lượng mưa lên đến 500 mm.
Gây ngập lụt một số địa phương ở vùng đồng bằng trong tỉnh.
Vào khoảng 8 giờ tối qua, mưa lớn ở vùng thượng nguồn sông Hiếu.
Nước lũ bất ngờ lên mạnh, mỗi giờ lên khoảng 2 cm gây ngập lụt hàng trăm hộ dân trên địa bàn huyện Cam Lộ và thành phố Đông Hà.
Có hộ ngập từ 1 đến 1,5 mét. Hiện có khoảng 800 hộ dân ở 5 xã và thị trấn của huyện Cam Lộ bị ngập lụt.
Trong đêm qua, huyện Cam Lộ đã di rời tập trung và xen ghép khoảng hơn 500 hộ dân.
Nhiều tuyến đường giao thông liên thôn liên xã bị ngập, bị sói lở, hàng chục con gia súc của người dân bị cuốn trôi.
Ngành giáo dục huyện Cam Lộ đã cho các em học sinh ở các trường bị ngập và vùng trũng được nghỉ học.
Còn tại thành phố Đông Hà, hơn 200 hộ dân ở phường 4 bị ngập.
Một số tuyến đường ven sông và ở huyện Hải Lăng cũng bị ngập và chia cắt.
Một số ngầm tràn ở huyện Đắk Rông và Hương Hóa bị ngập, gây chia cắt các thôn bản với trung tâm xã.
Trong sáng nay, vẫn còn nhiều khu vực nhà dân của huyện Cam Lộ bị ngập.
Sư đoàn 968 đã huy động hơn 200 cán bộ chiến sĩ đến giúp dân khắc phục và dọn dẹp các trường học để cho học sinh sớm được đi học trở lại.